Trên tuyến biên giới tỉnh Cao Bằng, cán bộ chiến sĩ các chốt phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đang ngày đêm căng mình ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Địa bàn đồn biên phòng Quang Long và đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn quản lý.
Là khu vực có số người Việt Nam trở về từ Trung Quốc nhiều nhất.
Và được coi là điểm nóng về xuất nhập cảnh trái phép.
Thời điểm này, cán bộ chiến sĩ hai đơn vị đang tăng cường lực lượng.
Tại các chốt chống dịch, đồng thời tăng tần suất tuần tra, kiểm soát tại các đường mòn lối mở.
Những đêm trắng tuần tra của tổ công tác đồn biên phòng Quang Long.
Bất kể nắng hay mưa thì công việc này vẫn được tiến hành đều đặn.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 7 đến nay, đồn đã ngăn chặn trên 600 người nhập cảnh trái phép vào nước ta.
Tại khu vực đường mòn lối mở.
Sau khi làm thủ tục, kiểm tra y tế, người nhập cảnh trái phép được đưa về cách ly tập trung theo quy định.
cùng dân cũng đi làm bên trung quốc nhập cảnh trái phép
và về đường mòn lối mở
Cũng đi làm bên Trung Quốc, nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Thì cũng về theo nhiều đường, nhiều lối.
Và cái thời gian về cũng không cố định một giờ một giấc nào cả.
Có thể là buổi sáng, buổi trưa, cũng có thể là 1-2 giờ đêm.
Khu vực đồn biên phòng Quang Long quản lý là điểm nóng về xuất nhập cảnh trái phép.
Người nhập cảnh thường lợi dụng các vị trí địa hình hiểm trở để vượt biên nhằm tránh các tổ chốt.
Hiện đồn đã phải dựng thêm chốt để tăng cường công tác kiểm soát và ngăn chặn người vượt biên trái phép.
Khu vực mốc 897. Ở vị trí này chúng tôi đã có lực lượng gác và cái tổ tuần tra kiểm soát phát hiện.
Ở cái khu vực này cái số lượng công dân nhập cảnh về nhiều.
Tuy nhiên tôi thấy là chưa đảm bảo, do vậy cái cấp thiết là chúng tôi phải tiến hành dựng ngay một chốt nữa.
Để tổ chức bố trí lực lượng thường trực quân số 24/24 ở đây để đảm bảo cái công tác phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Từ khi xảy ra dịch Covid-19, các tổ chốt của.
Biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đã ngăn chặn trên 1.400 người xuất nhập cảnh trái phép.
Có những ngày, đơn vị làm thủ tục chuyển gần 100 trường hợp đi cách ly.
Hiện tại nhiều chốt, bộ đội phải sinh hoạt trong điều kiện vô cùng khó khăn để ngăn chặn người xuất nhập cảnh trái phép.
Để ngăn chặn và giảm thiểu tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Lực lượng biên phòng tỉnh Cao Bằng đã tăng cường tuyên truyền những quy định về quản lý xuất nhập cảnh cho dân bản biên giới.
Hơn nửa năm căng mình kiểm soát, ngăn chặn người xuất nhập cảnh trái phép.
Dấu chân của những người lính biên phòng vẫn lặng lẽ vượt qua gian khổ nơi vùng biên.